Cây giống hiện tại ở địa phương là trải qua rất nhiều năm, hàng chục năm được nhân đi nhân lại nên cái cây giống nó đã bị nhiễm nhiều dịch bệnh và tính kháng gần như là rất yếu. Cho nên mình làm cây nuôi cấy mô này là mục tiêu là ra được cây sạch bệnh và khỏe, đáp ứng nhu cầu của thị trường trên cả nước. Và quan trọng nữa là khi ra được cây giống chất lượng cao thì sản phẩm là khi cái bông hoa, cái cây hoa khi trồng cây giống chất lượng cao thì cái nó sẽ có khác biệt hơn so với ở cây giống kém chất lượng, nó khỏe hơn. Có thể là dùng thuốc bảo vệ thực vật nó cũng sẽ giảm đi nhiều.
Quan trọng nữa là cái chất lượng có thể đạt tới xuất khẩu.
Đây là trang trại chăn nuôi bò thịt của công ty cổ phần TNT 159 tại xã Yên Mông, thành phố Hòa Bình.
Trang trại này có số lượng đàn đại gia súc khá lớn, khoảng 3 đến 4 ngàn con bò thịt.
Trung bình mỗi ngày thì một con bò như thế này thải ra khoảng 20 kg phân và 40 lít nước tiểu.
Nếu 3 đến 4.000 con bò thịt này mà chăn nuôi theo phương pháp thông thường thì lượng phân và nước tiểu sẽ thải ra môi trường là khá lớn.
Không chỉ gây ô nhiễm nguồn nước, không khí mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe của con người.
Chúng tôi đã tổ chức tốt các cái việc mà thu gom các cái phụ phẩm nông nghiệp để sản xuất cho cái nguồn, tạo cái đầu vào cho nguồn thức ăn gia súc.
Và cũng từ cái rác thải và các cái phụ phẩm nông nghiệp.
Thì chúng tôi sản xuất các cái làm cái đệm lót sinh học để đưa vào ứng dụng trong cái việc mà chăn nuôi đại gia súc, xử lý triệt để các vấn đề về môi trường.
Thông qua các cái ứng dụng công nghệ sinh học, thông qua các ứng dụng công nghệ khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Đã một thời trang trại này chăn nuôi theo phương pháp truyền thống. Bài toán làm gì và làm như thế nào để vừa xử lý môi trường ô nhiễm?
Mà còn tận dụng được nguồn phân bò thải ra hàng ngày, luôn thôi thúc ông Thắng, người chèo lái con tàu TNT.
Cái khó ló cái khôn, ông cùng nhóm cộng sự đã tìm kiếm trên sách vở, đọc và nghiên cứu các đề tài khoa học, nghiên cứu các hợp chất hóa học.
Nhọc công vừa làm thực tế, vừa nghiên cứu, vừa ứng dụng.
Nhóm các nhà khoa học của ông đã tìm ra hợp chất giải sàn chuồng của trang trại bò không làm ảnh hưởng môi trường mà còn sử dụng làm phân hữu cơ rất hiệu quả.
Để bón cho cây trồng và cải tạo đất. Không có cái phương thức đúng, không làm tốt cái bài toán thu gom nó phù hợp thì cái giá thành sản phẩm nó rất cao. Khi mà giá thành sản phẩm rất cao và đưa vào để tổ chức thực hiện, đưa vào trong cái quá trình sản xuất ý, thì nó sẽ không có hiệu quả. Và đây cũng là cái đột phá, cái cách khác biệt của công ty TNT 159, đó là ứng dụng các cái tiến bộ khoa học công.
Đồng thời với đó, đó là ứng dụng các cái công nghệ công nghiệp thu gom hiện đại.
Chúng tôi đã thành công và chúng tôi đã có những bước đi rất khác biệt đối với các tổ chức và các doanh nghiệp trước đây họ đã làm.
Đây chỉ là hai doanh nghiệp rất ít ỏi thành công trong lĩnh vực nông nghiệp.
Gần 12 năm qua kể từ khi nghị quyết số 26 ngày 5 tháng 8 năm 2008 được ban hành.
Sự phát triển các doanh nghiệp trong nông nghiệp vẫn chưa tương xứng với tiềm năng.
Chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển nông nghiệp trong bối cảnh kinh tế thị trường và hội nhập kinh tế quốc tế.
Một trong những nguyên nhân là do môi trường đầu tư kinh doanh chưa thực sự thuận lợi.
Các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp và nông nghiệp còn thiếu đồng bộ.
Chưa tạo ra động lực đủ mạnh để thu hút đầu tư vào khu vực nông nghiệp.
Các doanh nghiệp rất mong muốn được liên kết theo chuỗi khép kín.
Vì rất thuận tiện cho họ trong việc cung cấp các gói dịch vụ.
Trao đổi các thông tin về dịch vụ của mình và cải thiện dịch vụ được tốt hơn. Mà bán một chai thuốc bảo vệ thực vật thì phải nói cái điều kiện nào để chai thuốc đó phòng phun trừ sâu bệnh.
Hiệu quả. Vậy thì họ phải thay việc là họ phải hướng dẫn hàng trăm hàng nghìn hộ nông dân thì họ hướng dẫn cái số lượng nông dân ít hơn, thì cái hiệu quả của việc bán hàng cũng như cái chi phí để mà là dịch vụ phụ trợ kèm theo trong bán hàng của họ là sẽ giảm đi rất là nhiều. Đối với các doanh nghiệp thu mua rồi các cái doanh nghiệp cung cấp các cái dịch vụ khác cũng tương tự như vậy.
Nếu như mà người nông dân chúng ta liên kết được với nhau.
Thì cái việc tiếp cận người thu mua chỉ cần phải tiếp cận qua một đầu mối thôi.
Thì rất thuận tiện trong cái việc đàm phán thương mại.
Việc tổ chức thu mua cũng như là cái việc trao đổi các cái thông tin hai chiều.
Đấy là những cái mà tôi nghĩ là đối với các doanh nghiệp thì cái nhu cầu đó càng cần thiết hơn.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Phần lớn đất nông nghiệp đang.
Nằm trong tay nông dân.
Song họ không có khả năng quy hoạch thành vùng.
Và chưa đủ nguồn lực đầu tư phát triển sản xuất quy mô lớn.
Quy hoạch sử dụng đất nông nghiệp.
Đặc biệt là quy hoạch các vùng nguyên liệu chưa được triển khai hiệu quả.
Còn thiếu sự ổn định.
Bên cạnh đó, quá trình tích tụ, tập trung đất nông nghiệp diễn ra chậm.
Chưa đáp ứng được yêu cầu sản xuất.
Đặc biệt là sản xuất hàng hóa quy mô lớn của doanh nghiệp.
Việc tiếp cận đất đai của nhà đầu tư.
Thông qua việc nhận quyền sử dụng đất.
Thuê đất trực tiếp trên thị trường để tổ chức sản xuất nông nghiệp.
Còn gặp nhiều khó khăn do chưa có sự đồng thuận của người sử dụng đất.
Do đó, các địa phương cần có cơ chế điều chỉnh chính sách đất đai.
Giúp các địa phương tích tụ ruộng đất.
Tạo tiền đề cho doanh nghiệp đưa ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Chúng tôi tin rằng khi công nghệ được áp dụng vào các địa phương.
Sẽ góp phần tạo ra một nông thôn mới.
Hiệu quả, bền vững, văn hóa.
Sẽ góp phần thúc đẩy các sản phẩm đồng hành như du lịch, điều dưỡng đặc sắc.
Góp phần là bà đỡ cho các cái sản phẩm OCOP đặc sắc của các địa phương.
Tích tụ ruộng đất ở đây không có nghĩa rằng là phải là một chủ sở hữu doanh nghiệp.
Mà có thể là tích tụ ở đây là các hộ dân chúng ta góp lại với nhau.
Với cái mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Thì hoạt động hoàn toàn như doanh nghiệp.
Mà cái mô hình hợp tác xã kiểu mới hoạt động như doanh nghiệp.

Cái quy định ở trong cái luật hợp tác xã đấy tôi thấy nó rất là tiến bộ.
Tức là một cổ đông không được sở hữu quá 20%.
Thì sẽ không có là cái người mà có thể mà làm thay đổi.
Gọi là nắm quyền toàn hành toàn quyền đối với cái sản xuất kinh doanh của hợp tác xã đấy.
Cách đây khoảng hơn một năm thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Vì chúng tôi được thông qua các kênh được giới thiệu.
Và thông qua trên cửa cổng thông tin điện tử của Bộ Nông nghiệp cũng như của Hà Nội thì chúng tôi đi rất nhiều tỉnh. Ví dụ tôi nói đơn cử như chúng tôi về Ninh Bình cũng là một cái vùng rau được chứng nhận an toàn thực phẩm và có trang.
các kênh được giới thiệu và thông qua trên kênh của hợp tác xã
Có cái bất cập đối với giữa chính sách và cái việc sử dụng đất.
Và gắn ra đến cái giống cây con mà ra sản phẩm mà gắn với thị trường.
Nhiều doanh nghiệp rất là muốn làm những cái việc về phát triển các sản phẩm.
Nông nghiệp ở trên địa bàn không chỉ huyện Mê Linh, khắp cả nước.
nhưng tại sao có doanh nghiệp làm đều có chỗ doanh nghiệp
Có địa phương này làm được, có địa phương chưa làm được.
Thì ngay nếu như mà lãnh đạo ở địa phương mà chí tâm, quyết tâm.
Thì tôi cho rằng là không có cái gì khó là không làm được.
Nó chỉ còn cuối cùng câu chuyện là vấn đề đất đai thôi.
Đất đai thôi, tức là đất đai thì nó liên quan đến lợi ích.
Mà chúng ta giải quyết tốt được cái lợi ích của người dân đang có đất.
Với doanh nghiệp mà muốn có đất để cùng với người dân làm thì tôi cho là tốt.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 đang có những bước tiến mạnh mẽ.
Doanh nghiệp rất cần nguồn lực để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Hơn nữa, hiện nay diễn biến thương mại thế giới ngày càng phức tạp.
Chiến tranh thương mại Mỹ Trung đã xảy ra.
Việc số hóa trong sản xuất kinh doanh hay quản trị sẽ giúp doanh nghiệp nông nghiệp.
Thích ứng tốt hơn trong giai đoạn hậu đại dịch COVID-19.
Nhất là kiểm soát tốt sản xuất, xuất khẩu, cân đối cung cầu, truy xuất nguồn gốc.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, các địa phương cần khẩn trương ban hành các cơ chế.
Chính sách phù hợp với điều kiện và đặc thù của địa phương.
Tăng cường thông tin, tuyên truyền hơn nữa về chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Nâng cao năng lực, hiệu quả của quản lý nhà nước trong điều hành tổ chức sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt là đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp cận được với các hỗ trợ, ưu đãi của nhà nước.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vẫn còn tiềm ẩn nhiều bất trắc.